Sau gần 4 tháng, dịch tả lợn châu Phi đã tái bùng phát trở lại trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Hậu quả từ hai đợt lũ lụt vừa qua khiến tình hình dịch bệnh diễn biến càng phức tạp.
Do môi trường chăn nuôi vẫn đang bị ô nhiễm nặng nề.
Các lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh đang nỗ lực khoanh vùng dập dịch, không để lây lan trên diện rộng.
Việc chôn lấp xác lợn chết sai quy cách khi gặp nước lũ đã khiến mầm bệnh lây lan nhanh.
Bên cạnh đó, một số địa phương đã chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh sau lũ.
Đến nay, dịch bệnh đã bùng phát tại 14 xã thuộc 6 huyện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Ngành thú y đã tiêu hủy hơn 220 con lợn và tổ chức tổng vệ sinh, tiêu độc khử trùng môi trường chăn nuôi trên địa bàn toàn tỉnh.
Công tác khống chế dập dịch tả lợn châu Phi vẫn đang được Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh gấp rút triển khai.
Bên cạnh đó, ngành chuyên môn cũng khuyến cáo người dân ở các vùng dịch không nên tái đàn trong thời điểm này.